Ở thời điểm mà Việt Nam gia nhập WTO, nhiều chuyên gia đã bày tỏ lo ngại rằng các tập đoàn xây dựng nước ngoài với ưu thế vượt trội.
Sẽ dễ dàng trở thành tổng thầu những dự án xây dựng lớn tại Việt Nam.
Và các doanh nghiệp xây dựng trong nước thì khó thoát khỏi thân phận thầu phụ, làm thuê cho tổng thầu nước ngoài ngay tại sân nhà.
Tuy nhiên, thời gian qua thì những dự báo đó đã không trở thành hiện thực.
Các doanh nghiệp xây dựng trong nước đã vươn lên mạnh mẽ, đặc biệt là các doanh nghiệp tư nhân.
Saigon Center, một trong những tổ hợp thương mại dịch vụ văn phòng cho thuê lớn bậc nhất tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vào năm 2014, khi mở thầu giai đoạn 2 và 3 của dự án này.
Việc tham gia tổng thầu những dự án lớn ở Việt Nam vẫn còn là sân chơi của các doanh nghiệp xây dựng nước ngoài.
Vì vậy, việc Hòa Bình Group trở thành tổng thầu dự án này được xem là một cột mốc đáng nhớ của ngành xây dựng Việt Nam.
Chúng tôi đã rất nỗ lực để chứng minh cho chủ đầu tư nước ngoài.
Là không phải các nhà thầu trong nước chỉ cạnh tranh bằng giá.
Mà thực sự có sự vượt trội về trình độ quản lý cũng như là công nghệ kỹ thuật thi công.
Và chúng tôi đã phải thể hiện tất cả cái năng lực của mình bằng một cái bộ hồ sơ dự thầu tốt hơn cả những nhà thầu nước ngoài. Thì.
Sau khi mà công trình đưa vào xây dựng.
Xây dựng và đưa vào vận hành được 3 năm.
Thì cho đến hiện tại thì tôi có thể khẳng định là nhà thầu Hòa Bình làm khá là tốt.
Mình đánh giá là Hòa Bình cũng có thể ngang ngửa với các nhà thầu nước ngoài.
Cả về cái phần xây dựng và cái phần hệ M&E đi kèm.
Sự thành công của Hòa Bình Group tại dự án Saigon Center mở ra một giai đoạn vươn lên mạnh mẽ của ngành xây dựng.
Hàng loạt doanh nghiệp Việt đã chiến thắng các nhà thầu ngoại, trở thành tổng thầu của những dự án trị giá hàng nghìn tỷ đồng.
Trong đó có tòa nhà Landmark 81.
Cao nhất Đông Nam Á.
Và tới cuối năm 2019, các nhà tổng thầu nước ngoài đã vắng bóng trên thị trường xây dựng Việt Nam.
Qua một thời gian rất ngắn.
Thì các nhà thầu xây dựng Việt Nam chúng ta đã phát triển.
Có thể nói rằng thần kỳ.
Và có thể nói trong 5-7 năm gần đây.
Thì thị trường xây dựng dân dụng và công nghiệp ở Việt Nam.
Chủ yếu là do các nhà thầu xây dựng Việt Nam chúng ta đảm đương.
Và rất được tin cậy.
Hội nhập quốc tế mang lại cơ hội bứt phá cho các doanh nghiệp.
Nhưng cùng với đó là sự cạnh tranh gai gắt từ các doanh nghiệp ngoại.
Với lợi thế về kinh nghiệm, công nghệ, tài chính và nhiều lợi thế khác.
Và trong khi một số ngành như công nghiệp phụ trợ, công nghiệp cơ khí chưa thể bứt phá.
Thì ngành xây dựng với những doanh nghiệp tư nhân như Hòa Bình, Cotecon.
Đã nắm được cơ hội vượt qua các đối thủ quốc tế làm chủ thị trường xây dựng tại Việt Nam.